Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp bà Khuôn Sudari.
Phó Chủ tịch thứ hai Quốc hội Campuchia đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội chúc mừng Quốc hội Campuchia tổ chức thành công hội nghị diễn đàn.
Nghị viện châu Á Thái Bình Dương lần thứ 27 APPF 27 vào đầu năm 2019 tại Siem Reap.
Góp phần nâng cao vị thế của Campuchia trên trường quốc tế.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng vào năm 2020 sắp tới, hai nước sẽ phối hợp chặt chẽ khi Việt Nam.
Làm Chủ tịch ASEAN và Campuchia đăng cai hội nghị cấp cao Á Âu ASEM.
Hoan nghênh những kết quả đạt được tại cuộc hội đàm giữa Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Và Phó Chủ tịch thứ hai Quốc hội Campuchia Khuon Sudary, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định.
Quốc hội Việt Nam sẽ hợp tác chặt chẽ với Quốc hội, Thượng viện Campuchia.
Thúc đẩy mở rộng và nâng cao hiệu quả hợp tác giữa chính phủ.
và nhân dân hai nước, cũng như hợp tác giữa hai quốc hội tại các diễn đàn nghị viện khu vực và quốc tế.
Tổ chức giám sát việc thực hiện các điều ước quốc tế, thỏa thuận quốc tế đã được chính phủ hai nước ký kết nói chung.
Để góp phần triển khai hiệu quả các hiệp định, thỏa thuận hợp tác.
Về phần mình, bà Khuôn Sudari cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dành thời gian cho cuộc tiếp.
Và cho biết Campuchia đang nỗ lực phát triển đất nước nhằm đem lại sự thịnh vượng, cuộc sống ấm no cho nhân dân.
Thoát khỏi chế độ diệt chủng Pol Pot, đem lại sự hồi sinh và phát triển đất nước Campuchia ngày nay.
Bà Khuôn Sudari cho rằng chuyến thăm cấp nhà nước tới Campuchia của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Vào tháng 2 năm 2019 vừa qua là minh chứng cho thấy mối quan hệ hữu nghị truyền thống Campuchia Việt Nam không ngừng phát triển tốt đẹp.
Tại cuộc tiếp, hai nhà lãnh đạo đã hoan nghênh kết quả đạt.
Được trong công tác phân giới cắm mốc biên giới trên bộ giữa hai nước đã đạt được khoảng 84.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng hai bên cần tiếp tục thúc đẩy để sớm hoàn thành công tác này.